Nằm trong khu vực nguy cơ lây nhiễm cao, cộng với số lượng tiểu thương lớn và thường xuyên di chuyển.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh tại cảng cá Thọ Quang, từ đêm qua ngày 15 tháng 8 đến sáng ngày hôm nay.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã tiến hành khám sàng lọc cho hàng nghìn tiểu thương buôn bán tại cảng.
Nhằm sớm phát hiện và ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đại diện Trung tâm Y tế quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Khu dân cư lân cận cảng cá Thọ Quang hiện có 12 ca dương tính với SARS-CoV-2, F1 là 115 người, F2 gần 300 người.
Do tính chất đặc thù là chủ yếu hoạt động từ 12 giờ đêm đến 5 giờ sáng.
Nên công tác khám sàng lọc covid mười chín tại cảng cá Thọ Quang cũng diễn ra khá đặc biệt.

từ khi thành phố yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng dịch
Đảm bảo về trật tự và cũng như là các đúng theo cái yêu cầu của ngành y tế. Từ khi thành phố yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Ban quản lý cảng cá và âu thuyền Thọ Quang cũng đã lên kế hoạch hành động cụ thể.
Để vừa bảo đảm an toàn phòng dịch, vừa tạo điều kiện thuận lợi cho tiểu thương yên tâm kinh doanh buôn bán.